Sáng nay 19 tháng 12, phiên họp thứ 5 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc.
Để cho ý kiến về dự thảo nghị quyết ban hành quy chế phối hợp giữa Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng trong việc quản lý các tòa án quân sự về tổ chức.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp khai mạc sáng nay, cho ý kiến về dự thảo nghị quyết ban hành quy chế phối hợp.
Giữa Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng trong việc quản lý các tòa án quân sự về tổ chức.
Các đại biểu cho rằng quy chế này cần phải có nội dung về trình tự, thủ tục và quy định về vấn đề xử lý.
Khi có ý kiến khác nhau trong việc trao đổi và nếu không thống nhất thì sẽ có hướng giải quyết như thế nào.
Về cái điều 1 ấy, thì quy định là Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao quản lý tòa án quân sự về mặt tổ chức.
Có sự phối hợp chặt chẽ Bộ Quốc phòng.
Thì ở đây thì nó có các cái cách viết khác nhau.
Một là tòa án tối cao thì phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Hai là Bộ Quốc phòng phối hợp với Tòa án tối cao.
Ba là hai bên phối hợp chặt chẽ với nhau.
Thì theo tôi cái điều 1 này có thể sửa lại là hai bên.
Chánh án rồi bộ trưởng hoặc là tòa án và bộ trưởng là phối hợp chặt chẽ nhau trong việc này.
Thì thể hiện rằng là cái thẩm quyền này là hai bên là ngang nhau và có trách nhiệm ngang nhau.
Mình đặt vấn đề là bây giờ Bộ Quốc phòng.
Với lời tòa.
Án tối cao ký một cái quy chế phối hợp về mặt tổ chức của tòa án quân sự các cấp.
Thì về ông Bộ Quốc phòng ông lại phân một đầu, lại bắt đầu lại phân thêm một cái ông thứ trưởng.
Để phụ trách cái mảng này.
Thì khi mà có sự cố hoặc có vấn đề gì về quy trách nhiệm ấy.
Lại là không có đến nơi đến chốn.
Tôi đồng ý phương án là ký cái nội dung là Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Còn về phạm vi điều chỉnh.
Thì theo tôi.
Thì thực ra cái phạm vi điều chỉnh là về mặt tổ chức.
Và xung đột về mặt tổ chức là nói rõ thêm về cái sự.
Nếu có xung đột về mặt tổ chức thì mình giải quyết thế nào?
Chứ còn không nên mở rộng.
Các đại biểu cũng thống nhất rằng nên quy định trách nhiệm người đứng đầu một cách cụ thể, rõ ràng.
Không nên chung chung như trong các nội dung dự thảo.
Việc ban hành quy chế này nhằm mục đích cụ thể hóa các quy định của Luật Tổ chức Tòa án Nhân dân năm 2000.
Về quan hệ phối hợp.
Giữa Tòa án Nhân dân tối cao và Bộ Quốc phòng trong việc quản lý các tòa án quân sự về tổ chức.
Do đó, các nội dung cụ thể của quy chế phải đảm bảo thống nhất với các quy định của Luật Tổ chức Tòa án Nhân dân.
Và các nghị quyết hướng dẫn thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân năm 2000.